Cơ quan khí tượng vừa đưa ra dự báo về các hình thái thiên tai trong năm 2024.
Đồng thời dự báo ngắn về tình hình nắng nóng trong mùa khô năm nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, Bắc Bộ, Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt diện rộng tập trung vào nửa cuối tháng 5.
Dự báo phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C, phía Tây Bắc Bộ từ 36 đến 39 độ C.
Khu vực Trung Bộ nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, riêng vùng núi phía Tây 39 đến 41 độ C.
Có nơi trên 42 độ C. Tây Nguyên và Nam Bộ trong 4 ngày tới, dự báo có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất 35.
Độ C. Sau đó, giai đoạn nửa cuối tháng 5, hai khu vực này vào mùa mưa, nắng nóng giảm dần.
Từ ngày mai, 12 tháng 5 đến 16 tháng 5, ở khu vực Bắc Bộ, các tỉnh Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Một đợt mưa, có nơi mưa to và rông mạnh, nguy cơ xảy ra lốc, sét.
mưa đá và gió giật mạnh. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ giai đoạn nửa cuối tháng 5 năm 2024 sẽ có mưa chuyển mùa.
Mưa chuyển mùa cũng có nguy cơ cao xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Trung Bộ khả năng xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024.
Tập trung tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Về diễn biến mưa bão cho năm 2024, cơ quan khí tượng dự báo có khoảng 11 đến 13 cơn bão trên Biển Đông.
và 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão, từ tháng 9 cho đến tháng 11 năm 2024.
Trong nửa đầu mùa mưa bão, thiên tai sẽ tập trung ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên.
Bão sẽ tập trung nhiều vào giai đoạn cuối năm.
Nhiều bão hình thành trên Biển Đông, tác động nhanh hơn đến đất liền vào nửa cuối năm.
Mưa lớn, bão ngập lụt và nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở miền Trung trong giai đoạn nửa cuối năm 2024.
Có dấu hiệu tương tự với mùa mưa bão năm 2020.
Trước những dự báo về tình hình thiên tai trong những ngày tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công văn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chủ động triển khai các giải pháp.
Ứng phó với mưa rông, mưa lớn kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, khu vực các tỉnh phía Bắc theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết để thông báo, hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố
văn phòng thường trực ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tài yêu cầu ban chỉ huy phòng chống thiên tài
Đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với đài truyền hình cấp tỉnh, các cơ quan thông tin truyền thông.
Nhất là tại cơ sở tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn người dân cách nhận biết, kỹ năng ứng phó mưa rông.
Kèm lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và mưa lớn lũ quét, sạt lở đất để giảm thiểu thiệt hại.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, tháng 12 tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ báo cáo Thủ tướng về đề án giải quyết vấn đề sạt lở.
Xâm nhập mặn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đang xây dựng đề án tổng thể về phòng chống sạt lở.
Xâm nhập mặn, nước sạch, nước sinh hoạt cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có 5 nhiệm vụ trong đề án và tháng 12 tới sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi có đề án này sẽ có giải pháp tổng thể dài hạn cho đồng bằng sông Cửu Long về sạt lở, xâm nhập mặn, nước sạch.
Ngoài đề án này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đang có một loạt các đề án khác.
Nhưng đặc biệt ưu tiên cho hồ chứa trước mùa bão lũ và an toàn điều tiết nước.
Vì hiện nay thời tiết rất cực đoan khác thường, lũ thường đến nhanh hơn và ở lại lâu hơn.
Thống kê của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai từ đầu năm 2024 đến nay.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trên cả nước.
Do ảnh hưởng của các loại hình thiên tai như hạn hán, xâm nhập mặn, sạt lở, sụt lún đất và ngập lụt do triều cường.
Còn trong năm 2023, toàn quốc xảy ra hơn 5.300 sự cố, hơn 1.960 trận thiên tai cực đoan.
Đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, lũ, ngập lụt trên diện rộng.
Thiên tai làm 1.129 người chết, mất tích, thiệt hại về kinh tế ước trên 9.324 tỷ đồng. Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Kon Tum cho biết từ đầu năm 2024 đến nay, tại Kon Tum đã xảy ra 48 vụ tai nạn giao thông.
Làm 38 người chết, 38 người bị thương. Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra trên các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn.
Lực lượng chức năng đang đẩy mạnh thực hiện nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu tình trạng này.
Tuyến đường Hồ Chí Minh đi qua tỉnh Kon Tum với lưu lượng xe chạy tuyến Bắc Nam dày đặc.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Cơ quan chức năng đã tăng cường lực lượng tuần tra, kiểm soát khép kín 24 trên 24.
Kết hợp tuần tra công khai với mặc thường phục để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự về an toàn giao thông.
Đặc biệt với các lỗi như chạy quá tốc độ, lấn làn, vượt ẩu.
Tổ chức các tổ tuần tra mật phục hóa trang để kiểm tra tốc độ đối với các phương tiện là lái xe.
Khi mình làm công khai thì họ thường có các cái dấu hiệu nó báo cho các phương tiện phía sau.
Biết tổ tuần tra.
Đường thì có nhiều đoạn cua, cong, đèo dốc nguy hiểm.
Thì mình phải đảm bảo được cái sự tỉnh táo và an toàn là giữ khoảng cách.
Không lấn làn, không chạy ẩu, không vượt.
Những nơi mà cấm dừng, cấm đậu, cấm vượt thì mình không được phép.
Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông tỉnh Kon Tum.
Quý 1 năm nay, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hơn 7.120 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
So với cùng kỳ năm trước.
Tăng 763 trường hợp vi phạm. Các lỗi chủ yếu là chạy quá tốc độ và vi phạm về nồng độ cồn.
Chúng tôi tổ chức thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản, điều tra cơ bản để khảo sát.
Nắm tình hình có liên quan đến các tuyến địa bàn trọng điểm.
Thường xuyên tổ chức công tác tuần tra kiểm soát bằng nhiều hình thức.
Từ thông qua phát hiện trực tiếp cũng như thông qua phát hiện hình ảnh.
Để phát hiện và xử lý nghiêm các cái trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là cái nhóm hành vi là vi phạm thường là nguyên nhân gây ra tai nạn giao.
Các tuyến quốc lộ qua tỉnh Kon Tum có địa hình đồi núi, đường nhiều góc cua, khuất tầm nhìn, rất nguy hiểm.
Sự lơ là, chủ quan của các tài xế rất dễ dẫn tới tai nạn nghiêm trọng.
Vì thế, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Việc nâng cao ý thức của các tài xế là điều quan trọng nhất để giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.